Đảo Cò Chi Lăng Nam, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương là điểm du lịch sinh thái độc đáo của miền Bắc.
Đây là nơi trú ngụ của hàng vạn con cò, vạc.
Chính vì vậy, việc bảo tồn và phát triển di tích danh thắng quốc gia đảo Cò được các cấp chính quyền đặc biệt quan tâm.
Đảo Cò gồm hai đảo có tổng diện tích trên 7.000 m hai, nằm trong lòng hồ An Dương, thuộc xã Chi Lăng Nam, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Đây là ngôi nhà chung của khoảng 16.000 con cò và 6.000 con vạc.
Nghiên cứu của các nhà khoa học cho thấy có 52 loài chim thuộc 12 bộ, 30 họ, 42 giống đang hiện diện tại đảo Cò và khu vực xung quanh.
Nơi đây không chỉ là nơi có cảnh quan đẹp mà đảo Cò còn có sự đa dạng sinh học và hệ sinh thái đặc thù.
Để bảo tồn và phát triển đảo Cò, chính quyền các cấp đã nỗ lực thực hiện nhiều giải pháp như mở rộng hai đảo hiện có.
Kè đá gia cố để giảm hiện tượng xói mòn, sạt lở đất, trồng tre để bảo tồn hệ sinh thái, tạo thêm đảo mới để mở rộng chỗ trú ngụ cho cò.
Đội tự quản.
Có nhiệm vụ là bảo vệ đàn cò và bảo vệ vệ sinh môi trường của cái khu vực xung quanh đảo cò.
Từ khi mà thành lập đội tự quản đến giờ là không có hiện trạng tức là đánh bắt cò này.
Riêng công tác bảo vệ thì quy định của địa phương và đặc biệt là ban quản lý thì nếu như ai phát hiện được thì sẽ được thưởng.
Hàng tháng, hàng quý thì cái bộ phận môi trường của tỉnh người ta về người ta kiểm tra xem cái độ nước ở đây có đảm bảo không.
Từ đó con cò nó cũng rất là thân thiện với cái.
Đảo Cò được công nhận cấp quốc gia vào năm 2014 với diện tích khoanh vùng bảo vệ di tích là hơn 67 hectare.
Hàng năm, nơi đây tiếp đón khoảng 35.000 lượt du khách về tham quan.
Thời gian tới, địa phương tiếp tục tuyên truyền nâng cao kiến thức môi trường sinh thái cho người dân.
Thực hiện nhiều giải pháp hiệu quả hơn nhằm bảo tồn phát triển khu di tích danh thắng quốc gia đảo Cò.
Để nơi đây trở thành một khu danh lam thắng cảnh hấp dẫn.